Đến với vùng cao Bắc Kạn cũng như trên mọi miền Tổ quốc Việt Nam, Tết Nguyên đán là ngày Tết lớn nhất trong năm của người dân.
Đây là thời điểm mà bất kỳ người con xa quê nào cũng muốn trở về sum họp với gia đình của mình để đón xuân, cùng tham gia những sinh hoạt văn hóa cộng đồng ấm áp.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với không gian văn hóa cộng đồng này qua tục thịt lợn Tết của người Tày.
Không biết từ lúc nào, tục thịt lợn đã trở thành truyền thống đón Tết của người Tày Bắc Kạn.
Từ những tháng đầu năm, nhiều gia đình người Tày đã chú ý đến việc dành một con lợn nuôi để cuối năm thịt vào dịp Tết.
Nhà nào có điều kiện khá giả thì thịt riêng một con lợn to, nhà nào tiết kiệm hơn thì cũng tập hợp vài ba hộ thịt chung một con.
Lợn do người dân tự nuôi nên không chăn cám tăng trọng mà chỉ chăn bằng cây chuối, dây lang, do đó thịt thường thơm, ngọt hơn.
Thì Tết là mình để tổng kết cuối năm để cả nhà sum họp với nhau.
Cài các cháu các chắt. Năm.
Nào cũng như năm nào, năm nào còn có hôm làm muộn thì là 29 Tết.
Gọi cả các cháu các chắt về một hội ngộ một bữa với gia đình.
Thịt lợn Tết cũng là cách mà bà con đồng bào người Tày Bắc Kạn cùng nhau chia sẻ, hưởng thụ thành quả sau một năm lao động sản xuất.
Nhưng ý nghĩa hơn cả, đây còn là cách mà họ trình báo lên tổ tiên tình hình mọi mặt của con cháu trong một năm qua.
Một mâm cúng sung túc với những món ăn truyền thống.
Từ thịt lợn của người Tày sẽ được người chủ gia đình dâng cúng lên tổ tiên.
Thịt lợn càng to, món ăn càng phong phú thì gia chủ càng mừng vì họ cho rằng như vậy mới thể hiện được hết lòng thành kính tổ tiên.
Sau cùng, tất cả mọi người cùng nhau thưởng thức món thịt lợn ngày Tết được chế biến theo khẩu vị của người Tày.
Trong một năm thì ông thịt một con lợn, hôm nay đầy đủ con cháu trong nhà sum họp ấy, cảm xúc ông cảm thấy mừng lắm, không có gì mà mừng như hôm nay.
Trong năm mới tới thì ông mong các cháu là trong gia đình và tất cả ở đây là mọi người đều mạnh khỏe và các cháu học giỏi, ngoan.
Năm sau là thịt con to hơn, nãy đã báo lên các cụ trên bàn kia rồi.
Năm sau là thịt con to này và làm sao là cho các con cháu làm ăn phát đạt hơn nữa về mọi mặt.
Tết là dịp để gia đình đoàn viên, hội tụ, nhưng Tết cũng là dịp thể hiện rõ nhất những nét văn hóa.
Tục của mỗi dân tộc anh em.
Đẹp hơn nữa khi những phong tục đó góp phần làm cho truyền thống, tình cảm gia đình, tình làng nghĩa xóm được bền chặt, khăng khít hơn trong sự phát triển của đời sống xã hội.
Và tục thịt lợn Tết sẽ tiếp tục được đồng bào người Tày Bắc Kạn duy trì như một cách gìn giữ những giá trị truyền thống tốt đẹp của mỗi gia đình, của cộng đồng dân tộc.